Thưa quý vị, như chúng tôi đã phản ánh trong các bản tin thời sự trước.
Trong những ngày qua, người dân Hà Nội đã gặp không ít khó khăn khi phải tham gia giao thông trong những khung giờ cao điểm.
Việc tắc đường xảy ra quá thường xuyên khiến nhiều người dân bức xúc vì không thể đến công sở đúng giờ, không thể đưa đón con đi học.
Vào chiều ngày hôm qua, Thành ủy Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Để thông tin chung về việc đảm bảo an toàn giao thông cũng như giải pháp.
Để đưa ra các giải pháp giải quyết tình trạng tắc đường. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bắt đầu từ sau ngày 5 tháng 9, khi học sinh các cấp và sinh viên các trường cao đẳng, đại học bắt đầu năm học mới.
Các tuyến đường huyết mạch của thủ đô Hà Nội như đường Nguyễn Trãi, đường Cầu Giấy, đường Tố Hữu, Lê Văn Lương kéo dài.
Đường Trường Chinh thường xuyên ở trong tình trạng ùn ứ, ách tắc.
Các phương tiện không thể di chuyển bình thường, hàng ngàn người phải đứng chôn chân trên đường.
Trong khoảng thời gian dài đã gây ra sự lãng phí rất lớn về thời gian và tiền bạc.
Trong buổi họp báo, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng.
Hiện trên địa bàn thành phố đang triển khai xây dựng rất nhiều công trình giao thông trọng điểm.
Vì vậy, người dân cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông để góp phần hạn chế ùn tắc, tai nạn giao thông.
Mỗi một người tham gia giao thông phải có trách nhiệm.
Nếu chúng ta không có ý thức tham gia giao thông thì không bao giờ tổ chức giao thông thành công được.
Đấy là thái độ như thế.
Và thông qua diễn đàn này thì đề nghị nhà báo cũng chia sẻ và các nhà báo cũng thông cảm, tức là.
Cứ phê phán thế thôi nhưng bản thân chúng ta tham gia giao thông có vi phạm không?
Trước hết là phải chấp hành nghiêm.
Để việc xây dựng các công trình giao thông lớn không ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại của người dân.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đã yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường sắt tuyến Cát Linh Hà Đông.
Mở các rào chắn, lô cốt trên đường Trần Phú, Nguyễn Trãi để giải quyết vấn đề tắc đường.
Ngoài ra, các đơn vị thi công tại 21 công trường phải bố trí lực lượng túc trực hướng dẫn giao thông 24/24.
Chúng tôi còn giám sát cái hoạt động của anh khi anh thi công, ví dụ như cái tuyến đường sắt trên cao thi công cái trụ xong.
Thì đến lúc chưa thi công cái phần mũ trụ thì tạm thời thu cái rào chắn đấy gọi lại để cho cái việc đi lại người dân.
Còn khi nào anh có phương án thi công tiếp thì lại tạo điều kiện cho các đồng chí.
Trả lời các câu hỏi về tình hình tai nạn giao thông, ông Lưu Quang Huy, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trong 8 tháng đầu năm, số vụ tai nạn, số người chết, số người bị thương vì tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội đều giảm.
Đây là kết quả rất tích cực.
Tuy nhiên, để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông thì công tác tuần tra, xử lý cần phải được thực hiện thường xuyên, hiệu quả hơn.
Thường xuyên kiểm tra định kỳ các cái trên các mặt về an toàn giao thông.
Và đưa ra rất nhiều các cái kế hoạch cũng như là các cái nội dung để đi kiểm tra, giao cho các sở ngành, ví dụ Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố.
Thanh tra giao thông các quận huyện để thường xuyên kiểm tra những cái lĩnh vực liên quan an toàn, ví dụ như là xe dù bến cóc, thế rồi xe quá khổ quá tải.
Cũng trong buổi họp báo chiều ngày 15 tháng 9, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Sẽ tiếp tục tăng cường công tác điều tiết giao thông.
Rà soát các phương án tổ chức giao thông, bổ sung biển báo, đèn tín hiệu, tổ chức phân luồng từ xa.
Hạn chế một số phương tiện giao thông, tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm lấn chiếm vỉa hè, lòng đường theo đúng quy định, kể cả việc dừng đỗ xe trái phép.